Trưa chiều nay, bão số 7 chỉ còn cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 80 km về phía Nam Đông Nam.
Với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong tối và đêm nay, bão sẽ di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, đổ bộ trực tiếp vào đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sau đó bão đổi hướng thành hướng Tây về phía vịnh Bắc Bộ.
Rồi thành Tây Tây Nam về phía đất liền các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Tuy nhiên, trước khi ảnh hưởng trực tiếp tới các tỉnh thành này.
Thì bão số 7 sẽ suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Diễn biến của bão số 7 còn phức tạp trong thời gian tới.
Quý vị chú ý cập nhật để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn.
Do ảnh hưởng của bão trên vùng biển phía Tây của khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 8.
Sau tăng lên cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ.
Từ ngày mai, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Còn ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Với hướng di chuyển của bão số 7 và giải hội tụ nhiệt đới dịch chuyển dần lên phía Bắc.
Thì trong 24 giờ tới, mưa lớn diện rộng ở Trung Bộ còn tiếp tục diễn ra.
Tập trung ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn, cần đề phòng có nguy cơ xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất ở vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ tại đây ở mức mát mẻ, phổ biến là ở dưới mức 33 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ, tiếp tục chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên có mưa rào và rông.
Nhiều điểm mưa vừa mưa to, đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Ban ngày thì có nắng yếu gián đoạn với nhiệt độ trong khoảng là từ 29 đến 32 độ.
Tại khu vực Nam Bộ và từ 28 đến 31 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Còn tại các tỉnh thành Bắc Bộ, từ đêm nay đến trưa chiều mai, trời tạnh ráo.
Và có nắng nhẹ gián đoạn với nhiệt độ cao nhất ngày.
Phổ biến là ở dưới ngưỡng 33 độ.
Sau đó từ chiều tối mai ngày chín tháng 10, khi hoàn lưu cơn bão số 7 ảnh hưởng.
Thì mưa sẽ gia tăng và kéo dài đến những ngày sau đó.
Quý vị chú ý có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày trời nắng gián đoạn.
Từ chiều mai trời chuyển nhiều mây hơn, có mưa rào và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 25 cho.
Đến 32 độ.